Cơ quan công an thu giữ 110 điện thoại thông minh, 7 máy tính các loại, gần 160 thẻ SIM điện thoại, 16 thẻ ngân hàng, gần 5.000 đô la Mỹ và các tang vật liên quan. Vừa kết hợp công tác trinh sát trên không gian mạng, đồng thời.